Tài khoản với sự tham gia của nhiều con bạc. Kết quả xác minh bước đầu cho thấy tổng số tiền các đối tượng tham gia đánh bạc lên tới 300 tỷ đồng. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Thời gian gần đây, tình trạng cờ bạc ở vùng nông thôn tỉnh Bình Định diễn biến khá phức tạp, kéo theo nhiều hệ lụy về an ninh trật tự.
Lực lượng công an đã và đang tiếp tục nỗ lực đẩy mạnh công tác đấu tranh, triệt xóa.
Vào đầu tháng 7 năm 2019, Công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định khởi tố bắt giam 7 đối tượng tham gia đánh bạc và tổ chức đánh bạc tại xã Bình Thành, huyện Tây Sơn.
Ổ cờ bạc này lúc đầu tổ chức tại nhà Trần Thị Thanh Thắm.
sau đó liên tục thay đổi
Liên tục thay đổi địa điểm, có khi vào trong rừng keo.
Để bắt quả tang những sòng bạc di động như thế này, lực lượng công an đã theo dõi trong nhiều ngày đêm.
Từ đầu năm 2019 đến nay, chỉ riêng công an huyện Tây Sơn đã bắt xử lý gần 20 vụ đánh bạc với nhiều hình thức khác nhau, có gần 100 đối tượng tham gia.
Đã xử lý hình sự 2 vụ, khởi tố 13 đối tượng, số còn lại xử lý hành chính.
Các huyện, thị xã, thành phố ở trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Đều xảy ra cái tệ nạn đánh bạc.
Chúng tổ chức ở rừng núi có nhiều tầng lớp canh gác.
Nếu tổ chức ở trong nhà ở của dân thì nhà nhiều lớp cửa và cũng có lực lượng canh gác.
Với phương thức thủ đoạn như thế, việc triệt xóa là hết sức khó khăn.
Ở địa bàn giáp danh với các tỉnh như Gia Lai, Phú Yên, hoạt động cờ bạc càng diễn biến phức tạp.
Các đối tượng kéo đến vùng thôn quê.
Tổ chức gây sóng với nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi.
Và một trong những cách thức mà các đối tượng thường áp dụng là thuê nhà nghỉ hay phòng karaoke.
Nhà dân rồi khóa trái cửa bên ngoài để sát phạt bên trong.
Số khác thường xuyên di chuyển, tổ chức trong các dãy rừng, cắt cử đàn em cảnh giới.
Các đối tượng đánh bạc trên địa bàn xã Bình Thành.
Thường đánh bạc vào những lúc là rảnh rỗi, không có việc làm.
Sau đó là sẽ tụ tập từ đánh nhỏ.
Săn đánh lớn và đánh những nơi là heo lánh, vắng vẻ, không có người qua lại.
Và thường đánh vào lúc đêm khuya.
Để triệt xóa các tụ điểm này, đồng thời là xác định đối tượng mà có tính chất băng nhóm hoạt động lưu động với tụ đánh bạc này.
Thì sẽ báo cáo các cơ quan chức năng cấp trên để phối hợp và triệt xóa có hiệu quả.
Bên cạnh đó thì sẽ tăng cường biện pháp phối hợp các chính quyền địa phương, các.
Ngành đoàn thể để giáo dục các đối tượng đã xử lý hành chính.
Bên cạnh công tác đấu tranh, triệt xóa, công an các địa phương đã đẩy mạnh công tác phòng ngừa.
Tích cực vận động nhân dân không chứa chấp cờ bạc và kịp thời cung cấp thông tin liên quan cho lực lượng công an.
Ngoài ra, công an cơ sở cần tăng cường các biện pháp gọi hỏi.
Răn đe các đối tượng đã có tiền án tiền sự về hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc, buộc phải viết cam kết không tái phạm.
Hệ lụy của nạn cờ bạc kéo theo việc cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê, đánh nhau do mâu thuẫn trong lúc cờ bạc.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Vì vậy, việc chấn áp mạnh mẽ loại tội phạm này cần quyết liệt hơn nữa.
Đồng thời tiếp tục triển khai các biện pháp phòng ngừa với loại tệ nạn này.
Khoảng 5 giờ sáng nay đã xảy ra cháy lớn tại công ty may mặc Macalot, xã Thanh Hải, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa được cho là bắt nguồn.
Từ một phân xưởng trong nhà máy của công ty may mặc Makalot, sau đó lan ra xung quanh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hải Dương.
Đã huy động 8 xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ khẩn trương tới hiện trường để dập lửa.
Cơ quan chức năng cũng huy động lực lượng công an và dân quân ở một số xã trong huyện.
Để tăng cường nhân lực hỗ trợ công tác chữa cháy.
Đến 7 giờ 30 phút sáng nay, đám cháy cơ bản được khống chế, hiện vẫn chưa ước tính được thiệt hại.
Trong khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2017 cho đến tháng 4 năm 2018, bị cáo Trần Kim Chuyến đã lợi dụng khâu thẩm định hồ sơ qua điện thoại của VBPFC không được chặt chẽ.
Nên Chuyến cùng Đặng Hoàng Uyên Phương, Cao Hồng Mộng Hùng đã cấu kết với 14 bị cáo khác để lập hồ sơ vay.
Làm giả thông tin khách hàng, sau đó giả chữ ký của những nhân viên văn phòng cho vay 24G do bị cáo Phạm Chí Nhân.
Mở tại phường 3 thành phố Vĩnh Long để gửi lên hệ thống mạng internet của.

đề nghị vay tiền
Hồ sơ vay cùng với sự tham gia của tổng cộng 17 bị cáo đã chiếm đoạt được số tiền là 2 tỷ 844 triệu đồng của VBPFC.
Tại phiên tòa, 17 bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Kim Chuyến tỷ 844 triệu đồng của VBPFC.
Tại phiên tòa, 17 bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Kim Chuyến 10 năm tù, Đặng Hoàng Uyên Phương và Cao Hồng Mộng Hùng mỗi bị cáo 9 năm tù, Nguyễn Hoàng Ca 8 năm tù. Có 4 bị cáo bị tuyên phạt mỗi bị cáo 7 năm tù. Các bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 2 đến 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo. Ngoài ra, tất cả 17 bị cáo phải chấp hành hình phạt bổ sung là không được hành nghề.

tại phiên tòa mười bảy bị cáo đã tuyên phạt bị cáo trần kim chuyến một tỷ tám trăm bốn mươi bốn triệu đồng của vbpfc

Quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.